Trước đó, trong phần luận tội, Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan tử hình về tội tham ô tài sản.
Năm tù về tội đưa hối lộ và 19 đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng. Tổng hợp hình phạt tử hình.
Năm bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ chung thân đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Quá trình tranh luận, Viện Kiểm sát cũng căn cứ vào diễn biến tại phiên tòa.
Sự thành khẩn khai báo và các tình tiết giảm nhẹ mới phát sinh của các bị cáo và đã thay đổi mức đề nghị án đối với 22 bị cáo theo hướng giảm nhẹ mức án từ 1 cho đến 2 năm tù.
Viện Kiểm sát cho biết tính đến tháng 10 năm 2022, bị cáo Lan đã thâu tóm và nắm giữ trên 91% vốn điều lệ của SCB.
Các cá nhân tổ chức đứng tên cổ phần tại SCB đều khai đứng tên hộ cho Trương Mỹ Lan.
với số lượng cổ phần nắm giữ trên chín mươi một trương mỹ lan là người nắm quyền hạn của đại hội
Trương Mỹ Lan là người nắm quyền hạn của Đại hội đồng cổ đông và là người chủ mưu cầm đầu, điều hành toàn bộ hoạt động tại SCB, đủ thỏa mãn các yếu tố cấu thành của tội tham mô tài sản.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt để tạm giam hai bị can của Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu.
cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra phòng cảnh sát điều tra
Về hành vi đưa hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, ông Nam là người đã đưa hối lộ cho ông Nghĩa.
Nội dung vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận công bố quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận.
Thuộc xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cũng khởi tố, bắt giam một cựu nhân viên quản lý xe.
Của trung tâm dạy lái xe Thanh Long Đỏ, Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận.
Và ba nơi cư trú của các bị can tại xã Đồng Kho, huyện Tánh Linh, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân.
Và xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Theo thông tin ban đầu, hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận.
Là Nguyễn Đình Nhật và Huỳnh Tấn Tài bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Quá trình xác minh đấu tranh đến nay, Công an tỉnh Bình Thuận đã phát hiện nhiều sai phạm xảy ra.
Tại trung tâm đăng kiểm này liên quan đến việc đưa nhận tiền hối lộ.
Các đối tượng đã cấu kết lợi dụng chức vụ quyền hạn để gợi ý thỏa thuận nhận tiền của các chủ phương tiện.
Trong và ngoài tỉnh để làm khống, hợp thức hóa và thực hiện nghiệm thu xe cơ giới sai quy trình.
Quy định của rất nhiều phương tiện.
Công an tỉnh bước đầu đã làm rõ sai phạm của 40 phương tiện.
Các cá nhân trên đã móc nối với nhiều đối tượng và các công ty thiết kế, cải tạo xe cơ giới.
Ở ngoài tỉnh để mua khống hồ sơ thiết kế, cải tạo nhằm hợp thức hóa việc đăng kiểm.
Nghiệm thu tại trung tâm đăng kiểm 8602D.
Qua đó nhận hối lộ của 40 chủ phương tiện tổng số tiền 121.690.000 đồng.
Ăn chia hưởng lợi trái quy định.
Đánh người, gây thương tích rồi cướp tài sản.
Y Phiêu Nie, 18 tuổi, trú tại xã Gia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột tiến hành khởi tố, bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 21 h 30 phút ngày 27 tháng 3.
Sau khi ăn nhậu say, Yfio đã rủ hai người bạn đến xã Ya Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tìm đánh một người có mâu thuẫn từ trước.
Sau khi chuẩn bị hung khí, các đối tượng điều khiển xe máy.
Đến khu du lịch sinh thái Hoàng Nam ở xã Ya Cao.
Phát hiện hai thiếu niên đang dựng xe máy gần đó.
Y Phiêu dùng gậy ba khúc đánh nhiều cái trúng vào người một thiếu niên.
Gây thương tích rồi cướp xe máy của nạn nhân rồi bỏ đi.
Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với công an xã Ya Cao nhanh chóng vào cuộc xác minh điều tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 29 tháng 3.
Nhóm đối tượng này đã bị.
Lực lượng công an bắt đưa về trụ sở làm việc.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang làm rõ hành vi của hai đối tượng đi cùng với Y Phiêu.
Liên quan đến vụ hai bé gái mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi.
Trú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra về hành vi sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Các quyết định tố tụng này đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Theo thông tin, Vi được bạn trai ở nước ngoài chu cấp tiền để thuê một căn hộ.
Ở trung cư Sài Gòn Pearl thuộc phường 22 quận Bình Thạnh vào đầu tháng 4 năm 2000.
Mục đích sử dụng làm nơi Vi dùng để quay các clip khiêu dâm rồi chuyển ra nước ngoài.
Vào tối ngày 3 tháng 4, Vi đến khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ và tiếp cận hai bé gái 7 tuổi và 3 tuổi.
Khi hai bé này đang bán kẹo ở khu vực.
Trước nhà hát thành phố. Sau đó Vi dùng tiền bánh kẹo dẫn dụ hai bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường.
Ở quận 1, quận 8. Từ quận 8, Vi bắt taxi công nghệ đưa hai bé về giam giữ tại căn hộ trên.
Tại đây Vi tiếp tục dùng lợi ích vật chất như tiền, bánh kẹo nhằm mục đích giữ hai bé ở lại.
Ngay sau khi phát hiện hai con gái của mình bị thất lạc, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi.
Trú tại quận 7 đã nhờ sự hỗ trợ của lực lượng chức năng tìm kiếm.
Đến 10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, lực lượng công an kiểm tra căn hộ trên và giải cứu thành công hai cháu bé.
Thưa quý vị, Tiền Giang là tỉnh đầu tiên ở miền Tây công bố hạn mặn, thiếu nước khẩn cấp trong mùa khô.
Nhằm chia sẻ khó khăn với người dân vùng bị ảnh hưởng bởi hạn mặn.
Ban giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang đã phát động cán bộ chiến sĩ thực hiện chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn.
Giữa ngày nắng nóng, những chiếc xe bơm nước chữa cháy.
Xe chở nước chữa cháy cùng nhiều chiếc xe bồn chứa nước của các cá nhân tổ chức được huy động đến trung tâm chỉ huy công an tỉnh.
Tất cả chuẩn bị cho hành trình đến với nhân dân vùng bị ảnh hưởng bởi hạn mặn.
Hành trang mang theo là nước ngọt dùng trong sinh hoạt hàng ngày, nước uống đóng chai để chia sẻ khó khăn với người dân.
Các cấp lãnh đạo ngành công an xuống để chia sẻ cùng cái khó khăn về hạn thiếu nước sinh hoạt của địa phương.
Thì cũng nhân dân người địa phương ở đây cũng rất là vui.
Rồi nhận được những cái phần quà của ngành công an để đến hỗ trợ cũng như là nước sinh hoạt rồi nước uống.
Trong thời điểm hạn mặn này, khi mà người dân tiếp nhận được những cái can nước, những cái lốc nước uống thì người dân rất là phấn khởi.
Và địa phương cũng thấy đây là một trong những cái chương trình mà mình phải nói là giữa cái lực lượng công an với người dân mình càng khăng khít hơn.

Chỉ trong ngày hôm nay mà còn sẽ diễn ra trong những ngày tiếp theo.
Tổng cộng có khoảng 60 mét khối nước ngọt dùng trong sinh hoạt, 300 thùng nước tinh khiết loại 21 lít và khoảng 50.000 chai nước suối loại 500 ml.
Được chuyển đến nhân dân các xã Bình Ân, Kiểng Phước, Phước Trung, Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Nhân dịp này, Công an tỉnh cũng đã trao tặng 50 phần quà cho các hộ khó khăn tại các xã ven biển trên địa bàn huyện Gò Công Đông.
Mỗi phần 300.000 đồng, giúp hộ khó khăn có thêm điều kiện trang bị dụng cụ dự trữ nước ngọt dùng trong sinh hoạt gia đình.
Hôm nay cái đoàn của công an tỉnh giúp địa phương thì thấy bà con nhận được những giọt nước cũng như là những cái món quà rất là ý nghĩa thì bà con cũng rất là vui sướng.
Có nước xài đồ với nước uống đồ, bà con ta cũng mừng vui dữ lắm.
Chứ hôm nay không có nước nôi gì hết trơn á, không có nước, đi xin đầu này xin đầu kia. Bà con xin chỗ này vài thùng, chỗ kia vài thùng vậy đó.
Thực hiện nghiêm công điện của Bộ Công an về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn và giúp đỡ nhân dân.
Ngoài việc tập trung đẩy mạnh các hoạt động chia sẻ giúp đỡ nhân dân thông qua chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn.
Ban giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương, nhất là lực lượng công an cơ sở, nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi lợi dụng hạn mặn để trục lợi, vi phạm pháp luật, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phối hợp hướng dẫn người dân ứng phó nắng nóng, hạn hán thiếu nước, đoàn kết, chung sức, chung lòng, vượt qua khó khăn.
Chương trình Nghĩa tình ngày hạn mặn của Công an tỉnh Tiền Giang sẽ tiếp tục được thực hiện cho đến khi kết thúc đợt hạn mặn.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.